Thưa quý vị và các bạn, nếu như năm 2020 là năm không có lễ kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Do toàn ngành y tế phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch COVID-19 khi mới bùng phát.
Thì năm 2021 là năm đáng nhớ của các thầy thuốc vì có đến 365 ngày được cả xã hội tôn vinh.
Cho dù đây là năm thứ hai liên tiếp nhân viên y tế cũng không có lễ kỷ niệm.
Do tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong cuộc chiến với đại dịch Covid-19, trước nhiệm vụ nhiều khó khăn, gian khổ, hiểm nguy.
Hàng nghìn nhân viên y tế đã gác lại niềm riêng, xung kích vào tâm dịch.
Ở nơi nóng nhất của chiến trường đánh giặc Covid-19, phẩm chất, hình ảnh của người thầy thuốc.
Càng tỏa sáng và lan tỏa trong cộng đồng.
Như một món quà tinh thần nho nhỏ, cư dân mạng ngày hôm nay xin được chia sẻ.
Về những lời chúc, những tình cảm mà nhân dân cả nước dành cho những người đã và đang công tác.
Trong ngành y tế, chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Những hình ảnh đẹp, những câu chuyện về họ, chiến sĩ áo trắng được kể từ trong tâm dịch.
Khiến mỗi người chúng ta không khỏi xúc động.
Tổ quốc cần chúng mình lại ra đi, đến tâm dịch cũng là vì người bệnh.
Như người lính vui chấp hành mệnh lệnh.
Những lời thơ chứa đựng đầy tình cảm mà đông đảo cư dân mạng muốn gửi tới những chiến sĩ áo trắng.
Nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 được lan tỏa và chia sẻ trên không gian mạng.
trân trọng cảm ơn ngành y và các chiến sĩ áo trắng
cảm ơn các chiến sĩ áo trắng

Có các bạn, cộng đồng mới tồn tại đến ngày hôm nay.
Mong cho tất cả các bạn, các anh, các chị và các bác làm nghề y luôn mạnh khỏe.
Cùng cộng đồng vượt qua đại dịch.
Chúc mừng Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chúc các thầy thuốc nhà mình luôn dồi dào sức khỏe, tràn đầy nhiệt huyết.
Và có nhiều thành công mới trong sự nghiệp bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Chúc mọi người luôn vui vẻ và hạnh phúc.
Chúc các thầy thuốc và gia đình luôn dồi dào sức khỏe.
Thành công trong sự nghiệp chữa bệnh.
Em chúc mừng anh chị, chúc mừng các chiến sĩ áo trắng.
Luôn trên tuyến đầu bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Các chiến sĩ áo trắng là những người đã tiên phong trên mặt trận tuyến đầu.
Phòng chống dịch COVID-19 trong hơn 2 năm vừa qua.
Căng thẳng, áp lực và nguy cơ lây nhiễm COVID-19 luôn thường trực.
Nhưng họ đã không ngại gian khổ, nguy hiểm, xông pha vào tâm dịch.
Thần tốc ngày đêm chạy đua với dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.
Với đông đảo cư dân mạng.
Hơn lúc nào hết, chúng ta cần quan tâm bằng nhiều cách.
Để hỗ trợ đội ngũ bác sĩ và nhân viên y tế có đủ sức khỏe.
Có tinh thần lạc quan nhất có thể, giúp họ bền bỉ, trụ vững.
Bởi cuộc chiến chống đại dịch chưa có hồi kết.
Các đồng nghiệp của tôi mệt quá rồi, thương.
Chúc các chiến binh áo trắng luôn vững vàng.
Để mang lại sự sống cho người dân đúng như lời Bác, lương y như từ mẫu.
Nhờ công sức, nỗ lực vượt qua khó khăn của đội ngũ y, bác sĩ.
Những người đã không chọn việc nhẹ nhàng để ngày.
Đêm sát cánh cùng nhân dân chiến đấu với dịch bệnh.
Cư dân mạng chia sẻ hình ảnh đội ngũ y tế hầu như góp mặt khắp các mặt trận.
Trong những ngày dịch bệnh.
Áp lực vậy mà vừa buông lọ thuốc, ống kim tiêm, họ tình nguyện làm bảo mẫu.
Đóng cả vai thầy, cô giáo cho các em học sinh mắc bệnh.
Và tham gia công tác thiện nguyện giúp người dân hoàn cảnh khó khăn.
Thạc sĩ, bác sĩ Phạm Thị Uyển Nhi, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm chia sẻ.
Dịch bệnh kéo dài, suốt mấy tháng tụi em làm việc tại Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 số 12.
Dịch giảm, tụi em tranh thủ thời gian giúp người nghèo món quà nhỏ, thấy vui và ý nghĩa lắm.
Còn bác sĩ Trần Hiển Vinh tham gia điều trị F0 tại nhà tâm sự.
Làm được gì giúp người khác thì làm, tụi mình còn trẻ mà.
Nên tranh thủ giúp người lao động nghèo thêm chút niềm vui.
Trên không gian mạng, bệnh nhân Phạm Thu Trang từng được điều trị khi mắc COVID-19 chia sẻ.
Gửi gắm tình cảm yêu thương.
Vào những lá thư tay tri ân các thầy thuốc trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19.
Thuộc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó thực sự là những tình cảm sâu lắng từ con tim.
Chúng tôi cảm nhận được sự hết mình vì người bệnh, sự tận tâm, nhiệt huyết của nhân viên y tế.
Trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19, Bệnh viện Việt Đức.
Dù vất vả, dù chảy rất nhiều mồ hôi trong bộ trang phục du hành vũ trụ.
Nhưng họ vẫn chuyển năng lượng tích cực cho bệnh nhân, vẫn tràn đầy nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Sẽ chẳng thể nào quên hình ảnh của những thiên thần áo trắng.
Và chúng tôi biết chắc rằng, cũng như chúng tôi, toàn thể bệnh nhân ở đây đều rất trân trọng.
Biết ơn và tri ân sâu sắc đến đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên và ban lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức.
Xin gửi tới tập thể Bệnh viện Việt Đức ngàn lời cảm ơn và sự trân quý sâu sắc từ nơi trái tim.
Kính chúc các anh chị thật nhiều sức khỏe và vững bước trên chặng đường sắp tới.
Và ngày hôm nay, 27 tháng 2, nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Khi chúng ta vẫn đang trong cuộc chiến chống Covid-19 thì những người chiến sĩ áo trắng vẫn luôn là thế.
Đứng trước sự an nguy về sức khỏe, tính mạng của người dân, của cộng đồng.
Họ luôn hết lòng cống hiến, hy sinh với tinh thần trách nhiệm cao nhất của mình.
Hãy chia sẻ.
Và gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến đội ngũ bác sĩ và nhân viên y tế.
Sức khỏe, tinh thần lạc quan trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.